Bộ Y tế cho biết tình hình bệnh truyền nhiễm trên thế giới vẫn đang diễn biến phức tạp.
Một số bệnh như sởi, ho gà được ghi nhận tăng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam đã ghi nhận rải rác các ổ dịch sởi, ca mắc ho gà, thủy đậu, tay chân miệng, bệnh dại số mắc tăng.
Ngày 26 tháng 4, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc chủ động triển khai các hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Ca mắc sởi, ho gà tăng tại nhiều quốc gia.
Bộ Y tế cho biết tình hình bệnh truyền nhiễm trên thế giới vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trong đó một số bệnh như sởi, ho gà được ghi nhận gia tăng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Tháng 4 năm 2024, Tổ chức Y tế Thế giới đã cảnh báo về việc gia tăng số mắc bệnh sởi.
và nguy cơ bùng phát dịch sởi tại nhiều khu vực trên thế giới.
Trong nước, tình hình dịch bệnh truyền nhiễm hiện cơ bản vẫn đang được kiểm soát.
Tuy nhiên, trong bối cảnh chung của thế giới, tại Việt Nam đã ghi nhận rải rác các trường hợp mắc bệnh.
Các ổ dịch sởi, ho gà, thủy đậu và bắt đầu có xu hướng tăng ở một số địa phương.
Bên cạnh đó, một số bệnh lưu hành như tay chân miệng, bệnh dại hiện cũng có số mắc tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Tháng 4 năm 2024 đã ghi nhận trường hợp tử vong do cúm Ah5N1.
Đây là trường hợp mắc thứ hai kể từ năm 2014.
Đồng thời ghi nhận trường hợp đầu tiên mắc cúm Ah9N2. Để chủ động triển khai công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1.
Tháng 5, cao điểm du lịch hè 2024 sắp tới, nhu cầu đi lại tăng cao.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Giao trách nhiệm cho Ủy ban nhân dân các cấp chịu trách nhiệm toàn diện về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Huy động các ban, ngành, tổ chức chính trị xã hội phối hợp với ngành y tế triển khai hiệu quả.
Các hoạt động phòng chống dịch bệnh và công tác tiêm chủng mở rộng.
Xây dựng trình Hội đồng Nhân dân ban hành các định mức chi cho hoạt động y tế dự phòng.
Để chủ động triển khai các hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Bố trí đầy đủ kinh phí cho việc triển khai các hoạt động phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Và công tác tiêm chủng mở rộng từ nguồn kinh phí địa phương theo phương châm 4 tại chỗ, đảm bảo đúng quy định.
Cùng đó chỉ đạo Sở Y tế giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chủ động phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh ngay từ cửa khẩu.
Trong cộng đồng và tại các cơ sở y tế, phối hợp chặt chẽ với các viện vệ sinh dịch tễ.
Pasteur chủ động phân tích tình hình và đánh giá nguy cơ để đề xuất.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, kịp thời.
Xây dựng, triển khai phương án cụ thể sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch bệnh trên địa bàn.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, cao điểm du lịch hè 2024.
Tổ chức thường trực phòng chống dịch tại tất cả các tuyến, đảm bảo hoạt động của các đội chống dịch cơ động.
Đội cấp cứu lưu động để sẵn sàng điều tra, xác minh, đánh giá, xử lý ổ dịch và hỗ trợ tuyến dưới.
Trong công việc khống chế ổ dịch, cấp cứu, điều trị khi cần thiết.
Xử lý triệt để ổ dịch, không để bùng phát hoặc phát sinh mới.
Bộ Y tế yêu cầu triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống, xử lý triệt để ổ dịch.
Không để bùng phát hoặc phát sinh mới các ổ dịch, nhất là các bệnh truyền nhiễm có số mắc, tử vong cao.
Đối với bệnh dại, đảm bảo đủ và tăng cường khả năng tiếp cận của người dân với vaccine phòng dại.
Huyết thanh kháng dại, đặc biệt tại các khu vực có nguy cơ cao, bố trí mỗi huyện có ít nhất một điểm tiêm.
Ở những nơi địa bàn rộng và địa hình khó khăn, xem xét bố trí thêm điểm tiêm phòng.
Tăng cường sự phối hợp với ngành nông nghiệp, giám sát chặt chẽ các trường hợp bị chó.
Mèo nghi dại cắn, hướng dẫn tiêm phòng và xử lý ổ dịch kịp thời.
Đối với bệnh sốt xuất huyết, thực hiện mạnh mẽ chiến dịch truyền thông, phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Và các hoạt động hưởng ứng Ngày ASEAN phòng chống sốt xuất huyết lần thứ 14, ngày 15 tháng 6 năm 2024.
Tổ chức các chiến dịch vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng, bọ gậy, phòng chống sốt xuất huyết.
Tuyên truyền để người dân hưởng ứng tích cực các biện pháp phòng bệnh cho cá nhân và cộng đồng.
Chủ động tham gia thu dọn vật dụng phế thải chứa nước đọng, nơi bọ gậy, muỗi phát triển, đậy kín nắp và thả cá vào bể.
Các dụng cụ chứa nước sinh hoạt, xác định các điểm có nguy cơ cao và tổ chức phun hóa chất chủ động theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với bệnh tay chân miệng, giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, phát hiện sớm và xử lý kịp thời các ổ dịch mới phát sinh.
Lấy mẫu xét nghiệm xác định tác nhân gây bệnh, phối hợp chặt chẽ với ngành giáo dục và đào tạo, hướng dẫn các cơ sở.
Dục, nhất là các trường mẫu giáo, trường mầm non, nhà trẻ về các biện pháp phòng chống dịch bệnh, thực hiện tốt vệ sinh cá nhân, thực hiện vệ sinh lớp học, vệ sinh môi trường, đảm bảo an toàn thực phẩm tại các bếp ăn tập thể.
Theo dõi chặt chẽ sức khỏe của học sinh, phát hiện kịp thời những trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh.
Và thông báo cho cơ sở y tế để phối hợp xử lý kịp thời.
Tổ chức tiêm bù, tiêm vét cho các trường hợp chưa được tiêm chủng đầy đủ.
Đối với bệnh được dự phòng bằng vaccine sởi, ho gà, bạch cầu, cần đẩy mạnh triển khai kế hoạch tiêm chủng năm 2024.
Thực hiện tốt tiêm chủng thường xuyên cho các đối tượng thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tổ chức tiêm bù, tiêm vét cho các trường hợp chưa được tiêm chủng đầy đủ.
Tăng cường hoạt động giám sát, xét nghiệm, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Và các cơ sở khám chữa bệnh, triển khai xử lý triệt để các ổ dịch mới phát sinh.
Tăng cường truyền thông về biện pháp phòng bệnh và vận động các gia đình đưa trẻ em đi tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ.
Đúng lịch, đủ mũi tiêm.
Bộ Y tế yêu cầu thực hiện tốt công tác thu dung bệnh nhân, kịp thời điều trị, cấp cứu người bệnh.
Hạn chế tối đa các trường hợp chuyển nặng, tử vong và thực hiện tốt kiểm soát nhiễm khuẩn.
Không để lây nhiễm chéo trong các cơ sở y tế, tăng cường bảo vệ người bệnh thuộc nhóm có nguy cơ cao.
Như phụ nữ có thai, người mắc bệnh nền, người cao tuổi, khu hồi sức tích cực, tim mạch, thận nhân tạo, phẫu thuật.
Chủ động phối hợp cung cấp và cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh và các khuyến cáo phòng bệnh cho người dân.
Xây dựng các tài liệu, sản phẩm, thông điệp truyền thông về phòng chống dịch bệnh và tiêm chủng vaccine phòng bệnh.
Phù hợp với phong tục, tập quán, ngôn ngữ của từng địa phương.